Sau cú va chạm mạnh giữa ô tô 4 chỗ với 3 xe máy ở thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Hai cha con bé 8 tuổi tử vong và 5 người khác bị thương.
Công an thành phố Phú Quốc đang phối hợp với cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Thông tin ban đầu vào khoảng 6 giờ ngày 5 tháng 2, ô tô 4 chỗ lưu thông trên đường DT 9.
Đến đoạn đường thuộc tổ 4 ấp Ông Lang, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Tài xế cho xe chuyển sang làn đường bên trái.
Lúc này ba xe máy lưu thông theo hướng ngược lại không kịp xử lý đã va chạm trực diện vào xe ô tô.
Sau cú va chạm, 7 người trên ba xe máy bị thương.
Sau khi xảy ra tai nạn, người dân đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng hai bố con ngồi trên xe máy đã tử vong.
Năm người còn lại có một người bị xây sát nhẹ đã xuất viện.
Còn 4 người bị thương nặng đang được các bác sĩ chăm sóc điều trị.
Nguyên nhân gây tai nạn ban đầu do ông Phạm Văn Nhân điều khiển xe ô tô không đi đúng phần đường quy định.
Gây tai nạn giao thông, điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Hiện công an thành phố Phú Quốc đang tạm giữ hình sự đối với lái xe để điều tra xử lý theo quy định.